Đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi làm việc với tỉnh Bình Định.
Về tình hình thực hiện một số nhiệm vụ giải pháp cấp bách khắc phục cảnh báo của Ủy ban châu Âu.
Về chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Đồng thời triển khai cấp hạn ngạch giấy phép khai thác thủy sản trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi làm việc, tỉnh Bình Định đã nêu một số khó khăn trong công tác triển khai chống khai thác thủy sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định, gồm quản lý tàu cá không có giấy tờ hoạt động khai thác trên biển.
Ngăn chặn tàu cá xâm phạm vùng biển nước ngoài và củng cố chứng cứ xử lý tàu vi phạm.
Quản lý tàu cá đăng ký tại địa phương nhưng không về do đa số tàu xâm phạm lãnh hải không xuất bến tại tỉnh.
Đầu tư hoàn thiện hạ tầng cảng cá.
Việc cấp phép khai thác thủy sản vùng khơi đối với những tàu có chiều dài dưới 15 mét nhưng công suất máy trên 90 cv.
Khi chủ tàu cải hoán chiều dài lên 15 mét và đề nghị chính phủ, các bộ ngành liên quan xem xét hỗ trợ giải quyết.
Đồng thời tỉnh Bình Định cũng đã báo cáo nhanh về tình hình phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Nhân dịp này, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đi thăm, kiểm tra thực tế tại cảng cá Quy Nhơn.
Và khảo sát mô hình chăn nuôi gia cầm tại trại gà Minh Dư.